Florida trong 3 ngày nghỉ lễ lao động Mỹ vào cuối tuần này. Và đây có thể là một trong những trận bão mạnh nhất và cực kỳ nguy hiểm. Lực lượng vệ binh Florida đã triển khai 2.000 binh sĩ và trong ngày hôm nay sẽ triển khai thêm 2.000 nhân lực khác để đối phó với tình hình. Một máy bay chữa cháy của Nga đang trên đường tới Bolivia để hỗ trợ dập tắt các đám cháy rừng.
Đây là thông báo mới nhất được Tổng thống Bolivia đưa ra vài ngày sau khi quốc gia Nam Mỹ này kêu gọi cộng đồng quốc tế trợ giúp trong cuộc chiến với cháy rừng.
Hiện thì đã thiêu rụi khoảng 1 triệu hecta rừng.
Tổng thống Bolivia Morales đã bày tỏ hy vọng máy bay chữa cháy của Nga sẽ hoạt động hiệu quả, hỗ trợ dập tắt các đám cháy rừng tại bang Santa Cruz.
Trước đó, Bolivar cũng đã thuê một siêu máy bay chữa cháy của Mỹ, huy động hơn 2.000 lính cứu hỏa cùng nhiều máy bay và trực thăng chữa cháy cỡ nhỏ, song đến nay vẫn chưa dập tắt được các đám cháy.
Siêu máy bay chữa cháy của Mỹ có thể chở 75.000 lít nước và đã giúp khống chế khoảng 70% các đám cháy ở Charagua.
Tôi hy vọng máy bay Il-79 của Nga dự kiến sẽ tới trong vòng 4-5 ngày nữa sẽ tập trung đối phó với điểm nóng ở bang Santa Cruz.
Hơn 3 tuần qua, hàng nghìn đám cháy đã thiêu rụi gần 2 triệu hecta rừng Amazon.
Vùng rừng nhiệt đới có diện tích 5,5 triệu km vuông và trải dài trên lãnh thổ của 8 nước.
Cộng đồng quốc tế tỏ ra hết sức lo ngại bởi vùng rừng nhiệt đới lớn nhất thế giới này luôn được coi là lá phổi xanh của hành tinh, cung cấp khoảng 20% lượng oxy cho trái đất.
Các nhóm đàm phán thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn tiếp tục đối thoại và sẽ gặp nhau vào tháng 9 tới.
Tuy nhiên, kế hoạch tăng thuế nhằm vào hàng hóa Trung Quốc thì sẽ vẫn được giữ nguyên và áp dụng từ ngày 1 tháng 9.
Phát biểu với báo giới, Tổng thống Donald Trump khẳng định giới chức Mỹ vẫn đang đối thoại với phía Trung Quốc về vấn đề thương mại.
Và vòng đàm phán thương mại mới diễn ra vào tháng 9 tại Washington vẫn diễn ra theo đúng kế hoạch.
Tuy nhiên, cho tới nay, Nhà Trắng vẫn chưa thông báo thời điểm cụ thể tổ chức cuộc gặp này.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng cho biết hai bên vẫn đang duy trì kênh liên lạc hiệu quả.
Tổng thống Trump cũng xác nhận sẽ giữ nguyên kế hoạch tăng thuế 15% đối với 125 tỷ đô la hàng hóa Trung Quốc từ ngày 1 tháng 9 tới.
Ông cũng cho rằng Mỹ sẽ giành phần thắng trong tranh cãi thương mại với Trung Quốc.
Pháp sẽ tập dượt các biện pháp chuẩn bị cho kịch bản Brexit không thỏa thuận trong vòng một tháng tới.
Trước thời điểm Anh chính thức rời EU vào ngày 31 tháng 10 tới đây.
Nhằm giúp các doanh nghiệp xuất khẩu trong nước có được sự chuẩn bị tốt nhất trong trường hợp xấu nhất nhưng nhiều khả năng sẽ xảy ra này.
Theo Bộ trưởng Tài chính Pháp, kế hoạch tập dượt sẽ được tiến hành đối với các xe chở hàng di chuyển.
Qua eo biển tới cảng Calais của Pháp.
Dự kiến Bộ trưởng Ngân sách Pháp sẽ có cuộc gặp với ông Michael Gove.
Bộ trưởng phụ trách điều phối kế hoạch Brexit cứng của Anh, để cùng giới thiệu hệ thống hải quan mới.
Cho đến nay, chính phủ Pháp đã bổ sung khoảng 700 nhân viên hải quan.
Cũng như nâng cấp công nghệ mới nhằm hỗ trợ tiến trình kiểm soát hàng hóa ra vào EU hậu Brexit diễn ra suôn sẻ.
Giới doanh nghiệp đang được cảnh báo về khả năng hàng hóa vận chuyển bị ách tắc giữa các nước châu Âu và Anh.
Trong trường hợp Brexit không thỏa thuận.
Hiện phía Anh tuyên bố đa số hàng hóa từ EU sẽ được phép nhập cảng vào nước này.
Mà không bị kiểm tra hải quan trong ít nhất 3 tháng nếu xảy ra kịch bản Brexit cứng. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến.